Sáng ngày 23 tháng 2, 10 trên 10 huyện thành phố của tỉnh Kon Tum đã đồng loạt ra quân xây dựng nông thôn mới theo phát động của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Trên cơ sở phát động chung của tỉnh, các huyện, thành phố tự chọn một địa phương xã, thôn để phát động xây dựng nông thôn mới đầu năm.
Như làm đường giao thông nông thôn, xây dựng nhà văn hóa, phát dọn kênh mương thủy lợi.
Tỉnh phân công các đồng chí trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy, các đồng chí ủy viên Ban chấp hành, lãnh đạo các sở, ban ngành đỡ đầu các xã, trực tiếp xuống cơ sở để động viên bà con nhân dân.
Năm 2018, một trong những nhiệm vụ trọng tâm được tỉnh Con Tum xác định là đẩy mạnh công tác xây dựng nông thôn mới.
Phấn đấu toàn tỉnh có từ 5 đến 7 xã đạt tiêu chí nông thôn mới.
Đến năm 2020, toàn tỉnh có 25 xã đạt chuẩn xã nông thôn mới. Các xã còn lại mỗi năm đạt từ 1 đến 2 tiêu chí trở lên.
Đến năm 2025, có 50% số xã đạt tiêu chuẩn xã nông thôn mới.